Theo thống kê từ ngành du lịch tỉnh Điện Biên, chỉ trong 2 ngày 29 và 30 tháng 4 đã có hơn 20.000 lượt khách tham quan tại các điểm di tích thuộc quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ.
Do dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày nên lượng du khách đến với Điện Biên tăng cao. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Điện Biên.
Những ngày cuối tháng 4 đầu tháng 5 lịch sử, trong dòng người hối hả về đây có một cựu chiến binh từng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ cách đây 63 năm.
Sau hơn 60 năm về thăm lại chiến trường xưa, cựu binh năm nào nay đã ở tuổi xưa nay hiếm. Cụ không khỏi bồi hồi xúc động nhớ về những tháng ngày hoa lửa của mình và đồng đội.
Và cũng nhân dịp này, tôi muốn chia sẻ với vong linh các đồng đội của tôi đã hy sinh.
Các đồng chí ấy về mà nhìn cái cảnh tượng như thế này.
Bà con nhân dân đến tham quan ở đồi A1 hãy nhớ rằng đồi A1 này hàng trăm, hàng nghìn chiến sĩ ta đã hy sinh.
Còn đối với những thế hệ trẻ sinh ra và lớn lên trong hòa bình, một lần được đến đây là trải nghiệm vô cùng đáng quý với họ.
Đến đây, được tận mắt chứng kiến những di tích còn sót lại của chiến trường Điện Biên Phủ lịch sử cách đây 63 năm, thế hệ trẻ càng thêm tự hào về chiến công lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu của cha ông. Và sau khi được đứng đây nghe chia sẻ của một cựu chiến binh đã từng tham gia.

bà con nhân dân đến thăm qua đời đội a một hãy nhớ rằng đội a một hãy nhớ rằng đội a một này hàng trăm hàng nghìn chiến sĩ ta đã hy sinh
Những đoàn khách đi tự do có thể vào bất kỳ một điểm di tích nào thì cái nhu cầu cần thuyết minh thì sẽ có các cái bạn thuyết minh viên tại điểm đó để phục vụ và cung cấp những cái thông tin cần thiết nhất cho du khách đến với Điện Biên Phủ.
Để tất cả những cái việc bố trí như vậy là để đem đến cái sự hài lòng cho du khách khi đến với Điện Biên.
Di tích chiến trường Điện Biên Phủ là di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Hiện có 45 điểm di tích thành phần.
Trong đó, đặc biệt là các điểm di tích như Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ, hầm Đờ Cát, đồi A1, tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ, bảo tàng là những điểm chính thu hút khách du lịch đến với Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên cũng xác định du lịch lịch sử chính là nòng cốt để Điện Biên phát triển du lịch nói riêng, cũng như góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói chung.